Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, đêm qua tại Quảng Bình và Hà Tĩnh tiếp tục có mưa rất to với tổng lượng mưa khoảng từ 100 tới 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Lũ trên các sông ở Hà Tĩnh và sông Danh tiếp tục lên rất nhanh, sông Kiến Giang lên lại, sông Thạch Hãn tiếp tục xuống.
Sáng nay 15 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ lên mức 16,5 m, trên báo động 3 3 m, tương đương với mức lũ lịch sử năm 2010, tại Hòa Duyệt 10 m dưới mức báo động 3 0,5 m.
Sông Danh tại Mai Hóa lên mức 9,4 m, trên báo động 3 2,9 m, tương đương lũ lịch sử năm 2000.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy lên mức 3 m, trên báo động 3 0,3 m.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn xuống mức 3,7 m dưới báo động 2 0,3 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt nghiêm trọng xảy ra ở các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, trọng tâm là các huyện sau.
Hà Tĩnh gồm Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang, tỉnh Quảng Bình gồm Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Ninh, Lệ Thủy, tỉnh Quảng Trị gồm Hướng Hóa, Đắk Rông, Cam Lộ và Hải Lăng.